Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai kế hoạch năm 2020 của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận kết quả đạt được của TKV trong năm 2019 và nhấn mạnh kết quả này sẽ là tiền đề quan trọng.
Để tập đoàn thực hiện thắng lợi nhiệm vụ rất nặng nề trong năm 2020, năm được đánh giá là có nhiều khó khăn đối với ngành than khoáng sản.
Nhất là nhiệm vụ đáp ứng nhu cầu than cho nền kinh tế, bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Trong năm 2019, doanh thu toàn tập đoàn đạt 131,5 nghìn tỷ đồng, tăng 9% so với năm 2018.
Nộp ngân sách nhà nước 18.100 tỷ đồng, tăng 1.500 tỷ đồng so với thực hiện năm 2018.
Lợi nhuận toàn tập đoàn đạt trên 4.000 tỷ đồng, tăng 1.000 tỷ đồng so với kế hoạch.
Kế hoạch năm 2020, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản sẽ tiếp tục bám sát chỉ đạo của Trung ương.
Để xây dựng kế hoạch hoạt động với mục tiêu tổng quát là an toàn, đổi mới, phát triển.
phần đấu mức tăng trưởng cao hơn năm hai nghìn hai mươi
2019 và hoàn thành các chỉ tiêu kế hoạch 5 năm 2016-2020.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận những nỗ lực quyết tâm của tập thể cán bộ người lao động của tập đoàn.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Tập đoàn Than khoáng sản lưu ý trong thời gian tới nhu cầu thị trường tiêu thụ than khoáng sản.
Trong nước sẽ tiếp tục tăng cao, trong khi đó năng lực sản xuất than của các mỏ hiện nay đã đến giới hạn.
Vì vậy, tập đoàn than cần đầu tư mở rộng sản xuất, nhất là đầu tư cho các dự án mỏ hầm lò mới.
Cải tạo nâng cấp các mỏ hiện có để tăng sản lượng than gần với công tác bảo vệ môi trường trong quá trình sản xuất kinh doanh.